Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Nông đã có kết luận điều tra và chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân.
Để truy tố 21 bị can trong đường dây xăng giả của Trịnh Sướng.
Chuyên án đã điều tra khởi tố 4 vụ án, trong đó công an đã kết thúc điều tra 3 vụ án với 21 bị can.
Đề nghị truy tố về tội sản xuất buôn bán hàng giả, một vụ án còn lại vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Theo kết luận điều tra, công ty của Trịnh Sướng không đủ điều kiện pha chế sản xuất xăng dầu.
Nhưng đã tổ chức pha trộn dung môi, hóa chất tăng rôn và hỗn hợp màu azo với xăng nền tạo thành xăng A95 E5 RON 92 giả.
Với khối lượng lớn để bán lẻ ra thị trường. Cơ quan công an xác định từ năm 2017 đến thời điểm bị bắt.
Công ty của Trịnh Sướng đã pha chế sản xuất hơn 145 triệu lít xăng giả, qua đó hưởng lợi trên 120 tỷ đồng.